Tại xã Hòa Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh đoàn Nghệ An phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Nghệ An đã tổ chức cầu siêu cho các thanh niên hy sinh trong sự nghiệp xây dựng quê hương Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Cuối năm 1917, tỉnh Nghệ Tĩnh chủ trương nạo vét, sửa chữa sông Đào thuộc đầu mối hệ thống Nông Giang Đô Lương.
Và mở rộng khai thông cống Hiệp Hòa thuộc địa phận xã Hòa Sơn do bom Mỹ đánh phá hư hỏng nặng.
Để kịp có nước tưới cho vụ chiêm xuân, tỉnh đã huy động 21.000 dân công, thanh niên xung phong của 7 huyện.
Cùng với sự hỗ trợ của bộ đội quân khu 4 tham gia cải tạo công trình trong thời gian.
Đến ngày 3 tháng 1 năm 1978, hàng nghìn khối đất đá bất ngờ đổ sập, làm 98 người tử nạn, hơn 100 người bị thương.
Đã để lại cho Đảng bộ, nhân dân Nghệ Tĩnh nỗi đau mất mát lớn.
Đại lễ cầu siêu tưởng niệm anh linh các thanh niên xung phong là dịp để tất cả người dân xứ Nghệ.
Cùng nhau tri ân đối với sự kiên trung, anh dũng hy sinh của các thanh niên xung phong đã vĩnh viễn nằm xuống cho sự nghiệp xây dựng quê hương.